Hôm nay, Tòa án tối cao Anh bắt đầu xem xét đơn kháng án của chính phủ nước này liên quan đến việc liệu tiến trình rời khỏi Liên minh châu EU của Anh, hay còn gọi là Brexit, có cần phải được Quốc hội thông qua hay không.
Phán quyết của Tòa án tối cao sẽ quyết định Brexit sẽ diễn ra theo hướng nào.
Trong ngày hôm nay, Tòa án tối cao Anh sẽ bắt đầu xem xét kháng án của chính phủ Anh liên quan đến việc liệu chính phủ có cần sự đồng ý của Quốc hội.
Trước khi kích hoạt điều khoản 50 trong Hiệp ước Lisbon để bắt đầu tiến trình ra khỏi Liên minh châu Âu, hay còn gọi là Brexit hay không.
Trước đó, hồi đầu tháng 11 vừa qua, Tòa án Thượng thẩm Anh đã ra phán quyết cho rằng chính Quốc hội chứ không phải chính phủ mới có quyền kích hoạt điều khoản 50 để tiến hành Brexit.
Nếu sau quá trình xem xét, Tòa án tối cao vẫn giữ nguyên phán quyết mà tòa thượng thẩm đã tuyên.
Thì về mặt lý thuyết, Quốc hội Anh có thể tạm thời đóng băng Brexit do đa số nghị sĩ ủng hộ việc Anh ở lại EU trong cuộc trưng cầu ý dân hồi giữa tháng 6.
Ngược lại, nếu chiến thắng trong vụ việc này, Thủ tướng Theresa May có thể kích hoạt điều khoản 50 Hiệp ước Lisbon vào cuối tháng 3 năm tới để bắt đầu tiến trình Brexit.